Với các đường dây chuyên môi giới đẻ thuê, mang thai hộ đa quốc gia để trục lợi. Vừa rồi là những tin chính sẽ phát trong bản tin an ninh 24 giờ ngày hôm nay, thứ năm ngày 1 tháng 9.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong 60 phút tới đây, chúng tôi sẽ cập nhật tới quý vị nhiều tin tức trong nước và quốc tế đáng chú ý.
Trước tiên mời quý vị cùng đến với phần điểm tin trong nước.
Mở đầu là thông tin tại Nghệ An.
Thưa quý vị, Công an huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An vừa truy bắt thành công đối tượng cướp tài sản liều lĩnh, manh động, có vũ khí nóng.
Cụ thể vào khoảng 18 h 25 phút ngày hôm qua, ngày 31 tháng 8.
Một người dân ở khu vực xã Yên Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Bị một nam thanh niên dùng súng khống chế cướp số tiền 2.500.000 đồng.
Chỉ 30 phút sau khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã bắt được thủ phạm.
đó là nguyễn tất thảo sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
chú tệ xóm sáu

Tại xóm 6 xã Tân Sơn, huyện Đô Lương, tỉnh Nghệ An.
Tăng vật thu giữ gồm một khẩu súng tự chế.
Bên trong có một viên đạn trì.
Một điện thoại di động.
Số tiền hơn 2,5 triệu đồng.
Một xe mô tô và một số tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Tất Thảo đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an tỉnh Quảng Nam vừa phát hiện và xử lý nhiều đối tượng lợi dụng hoạt động karaoke để sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào lúc 1 h 50 phút ngày 1 tháng 9.
Phòng Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam.
Phối hợp với công an thị xã Điện Bàn.
Tổ chức kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh karaoke King ba trăm.
Phường Điện Nam Bắc, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam.
Do ông Nguyễn Đình Nam làm chủ cơ sở.
Tại thời điểm kiểm tra phát hiện có hai phòng tám khách đang thuê hát.
Qua test nhanh, 8 trên 8 người dương tính với chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 1,58 gram ma túy các loại cùng một số tăng vật liên quan.
Thưa quý vị, hiện nay dưới chiêu bài mang thai hộ.
Giúp đỡ các gia đình hiếm muộn thực hiện ước mơ trở thành cha mẹ.
Nhiều đối tượng đã lợi dụng kẽ hở của pháp luật.
Tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Thậm chí là thành lập các đường dây mang thai hộ đa quốc gia để trục lợi.
Cho phép mang thai hộ vì mục đích nhân đạo.
Theo luật hôn nhân và gia đình là một quy định mang tính nhân văn cao.
Tạo cơ hội cho nhiều người trở thành cha mẹ.
Tuy nhiên, pháp luật cũng đã quy định rõ.
Việc mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Là một hành vi bị nghiêm cấm.
Nhưng do lợi nhuận từ hoạt động này khá lớn.
Nên nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định của pháp luật.
Gia tăng hoạt động với phương thức và thủ đoạn ngày càng tinh vi hơn.
Một đường dây tổ chức đẻ thuê, mang thai hộ.
Hoạt động tinh vi trên mạng xã hội.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội đấu tranh bóc gỡ.
Đường dây này vươn vòi bạch tuộc khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Phân cấp nhiệm vụ cụ thể cho từng đối tượng tham gia trong đường dây.
nữ quản lý
Quái cầm đầu là Đinh Thị Bình.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Trú tại Thanh Oai, Hà Nội.
Cùng hỗ trợ Bình là chồng của cô ta.
Dư Văn Linh.
Sinh năm 1990.
Bản thân vợ chồng Bình sau nhiều năm lấy nhau không có con.
Và cũng đã phải dùng phương pháp khoa học để can thiệp.
Sau khi sinh con thành công.
Nhận thấy nhu cầu của nhiều người cần mang thai hộ.
Vì không thể sinh con.
Hoặc nhiều người cần tiền muốn mang thai hộ.
Bình đã nảy sinh ý định tổ chức môi giới.
Mang thai hộ.
Một ca mang thai hộ có giá từ 300 đến 450 triệu đồng.
Ngoài ra, giá cả còn phụ thuộc vào gói dịch vụ của khách hàng.
Em chỉ đưa đón thôi ạ.
Đưa đón các bạn làm cho vợ em thôi.
Bệnh nhân mang thai.

có một số sống tại nhà em

Cái quá trình sinh hoạt của các bạn ấy thì như thế nào? Quá trình sinh hoạt thì vợ.
Em nói hết.
Tức là vợ em chăm sóc hết từ ăn uống. Vâng.
Thuốc thang, ăn uống các thứ là bọn em lo hết ạ.
Để hợp thức hóa hồ sơ của cả khách và người mang thai hộ.
Đinh Thị Bình và chồng còn tổ chức một đường dây.
Làm giấy tờ giả tinh vi.
Bao gồm các loại giấy tờ như giấy xác nhận tình trạng hôn nhân.
Giấy ra vào viện, giấy chứng sinh.
Khám xét tại một nơi nuôi nhốt người mang thai hộ của đường dây này.
Lực lượng công an phát hiện một máy tạo phôi dấu.
Hình mẫu dấu tròn của nhiều bệnh viện.
Cơ sở khám chữa bệnh, Ủy ban nhân dân.
Và công an các cấp của các tỉnh thành trên cả nước.
Vai trò cụ thể của em là chỉ làm giấy tờ giả.
Để cho những người mang thai hộ vào bệnh viện.
Hợp thức hóa để mang thai hộ.
Giấy chứng nhận kết hôn.
Ngoài ra thì em còn làm những cái giấy tờ gì khác? Nếu mua.
Được thôi thì mới làm giấy chứng sinh.
Giấy ra viện, vào viện.
Chỉ cần gõ cụm từ dịch vụ đẻ thuê.
Hay dịch vụ mang thai hộ trên mạng.
Có hàng chục nhóm kín hiện ra.
Với số lượng thành viên từ vài chục.
Đến cả trăm nghìn thành viên.
Việc phát hiện đấu tranh.
Với các đối tượng hết sức khó khăn.
Vì tội phạm hoạt động ẩn danh trên mạng.
Và trong đường dây.
Chúng phân công nhiệm vụ theo từng giai đoạn.
Các đối tượng là triệt để lợi dụng cái nhu cầu của cái cặp vợ chồng hiếm muộn để mà tiếp cận, đấy là thực hiện cái vấn đề là lôi kéo dụ dỗ mang thai hộ, đồng thời.
với dụng cái nhu cầu
Và những đối tượng vui.
Giới.

mang thai hộ
đầu thời chúng cấu kết
Nhân viên y.

nhân viên y tế
Tư nhân.
Thực hiện cái hành vi mang thai hộ.
Trong một cái khoảng khép kín.
Từ lúc tiếp cận, dụ dỗ.
Đến lúc cấy ghép.
Mạng xã hội là trong cái môi trường khép kín.
Lực lượng chức năng cũng rất là khó phát hiện.
Trước khi thực hiện.
Chúng đều là làm giả.
Giấy tờ tài liệu.
Theo quy định của pháp luật, kể cả mang thai hộ cũng như là mua bán mô và nội tạng.
Một trong những nguyên nhân.
Dẫn đến tình trạng mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Vẫn tiếp diễn.
Là do hiện nay.
Chế tài đối với loại tội phạm này.
Còn khá nhẹ.
Và chưa chặt chẽ.
Chưa đủ sức gian đe.
Theo khuyến cáo của các chuyên gia.
Việc mang thai hộ.
Vì mục đích thương mại.
Sẽ khiến cho người phụ nữ.
Bị lạm dụng về thể xác.
với những đối tượng
Biến thành công cụ.
Dùng vào việc mang thai.
Và sinh con.
Về lâu dài.
Hành vi này sẽ làm.
Gia tăng tình trạng.
Mua bán người.
Nhất là đối với.
Phụ nữ và trẻ em.
Thưa quý vị.
Không gian đi bộ.
Hồ Hoàn Kiếm.
Và phố cổ Hà Nội.
Sẽ hoạt động.
Suốt cả 4 ngày nghỉ lễ.
Từ ngày 1 tháng 9.
Cho đến hết ngày 4 tháng chín.
Ngày 31 tháng 8.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Đồng ý với đề nghị.
Của Ủy ban nhân dân.
Quận Hoàn Kiếm.
Về việc cho phép.
Kéo dài thời gian hoạt động.
Các không gian đi bộ.
Trên địa bàn.
Quận Hoàn Kiếm.
Nhân dịp nghỉ lễ.
Ngày 2 tháng 9.
Không gian đi bộ.
Khu vực Hồ Hoàn Kiếm.
Và phụ cận hoạt động.
Ngày 1 tháng 9.
ngày bốn tháng chín
Các tuyến phố đi bộ.
Khu vực phố cổ Hà Nội.
Hoạt động từ mười chín h.
Các ngày một.
và ngày 4 tháng 9.
Ubnd.
Quận Hoàn Kiếm cho biết.
Sau thời gian mở lại.
Hoạt động tại các không gian đi bộ.
Trên địa bàn.
Quận Hoàn Kiếm.
Bước đầu đạt kết quả tốt.
Thu hút hàng triệu lượt.
Người dân và khách du lịch.
Việc kéo dài hoạt động.
Các không gian đi bộ.
Dịp nghỉ lễ.
Mùng 2 tháng 9.
Vừa tạo điều kiện cho người dân.
Vui chơi giải trí.
Vừa góp phần phục hồi.
Tạo đà phát triển.
Dịch vụ thương mại du lịch.
Trên địa bàn.
Quận Hoàn Kiếm.
Vâng, thưa quý vị.
Ngày Quốc khánh.
mùng hai tháng chín
Không chỉ có ý nghĩa thiêng liêng.
Với người dân Việt Nam.
Mà nó còn là dấu ấn.
Sự thu hút.
Đối với những du khách.
Nước ngoài tại đây.
Và trong dịp.
Ngày 2 tháng 9 năm nay.
Phóng viên intv.
Đã ghi lại cảm nhận.
Của một số du khách quốc tế.
Đang có mặt.
Tại thủ đô Hà Nội.
Có mặt ở Hồ Gươm.
Từ sáng sớm.
Anh Julian cùng gia đình.
Dự định sẽ đi thăm.
Cầu Thê Húc.
Đền Ngọc Sơn.
Và một số địa điểm.
Xung quanh khu phố cổ Hà Nội.
Dịp Quốc khánh.
quốc khánh mùng hai tháng chín
Là thời điểm mà anh.
Có thể cảm nhận.
Thủ đô Hà Nội.
Cũng như hiểu thêm.
Về đất nước.
Và con người Việt Nam.
Tôi ấn tượng.
Với cách người dân.
Tại đây tổ chức.
Mừng Quốc khánh.
Rất trang trọng.
Và hoành tráng.
Đây là một thành phố.
Và có bề dày văn hóa.
Đây cũng là lần đầu tiên.
Hai du khách Hà Lan này.
Tới Việt Nam.
Họ ấn tượng nhất.
Đó là đi tới đâu.
Cũng thấy màu cờ đỏ.
Treo khắp mọi nơi.
Thể hiện rõ.
Lòng tự hào dân tộc.
Cùng với đó.
Là màu hoa.
Khoe sắc rực rỡ.
Ngoài cổng các viện bảo tàng.
Hoàng Thành Thăng Long.
Ngày hôm qua.
Đường phố còn khá đông đúc.
Như hôm nay.
Đã rất yên bình.
Tôi mong muốn.
Được tận hưởng.
Không khí yên bình này lâu hơn.
Trong 2 tuần vừa qua.
Chúng tôi đã tới.
Nhiều địa điểm khác nhau.
Của Việt Nam.
Nhưng Hà Nội.
Là nơi tôi yêu thích nhất.
Đây quả là một thành phố đẹp.
Con người tại đây.
Rất thân thiện.
Ngày Quốc khánh.
Tất cả đều trang trí cờ và hoa.
Tôi thích đi bộ.
Và ăn món ăn.
Tại phố cổ.
Tết độc lập năm nay.
Diễn ra tưng bừng.
Trong không khí vui tươi.
Nhất là trong.
Thời dịch Covid.
Đã được kiểm soát.
Trong niềm vui lớn.
Của dân tộc.
Có sự sẻ chia.
Của bạn bè quốc tế.
Đây là dịp.
Để giới thiệu.
Những cái hay.
Của đất nước.
Và cũng là cơ hội.
Để các ngành kinh tế.
Kích cầu tăng trưởng.
Vâng, và tiếp ngay sau đây.
Xin mời quý vị.
Cùng theo dõi.
Những thông tin.
Đáng chú ý khác sẽ có trong nhịp sống 24/7.
Xin kính chào quý vị đang theo dõi bản tin.
Nhịp sống 24.
Kính thưa quý vị.
Sáng ngày 1 tháng 9.
Tại cửa khẩu quốc tế.
Tịnh Biên, An Giang.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Bộ đội biên phòng.
Tỉnh An Giang.
Phối hợp với các lực lượng.
Tổ chức tiếp nhận.
Công dân Việt Nam.
Do phía Campuchia trao trả.
hai mươi sáu công dân việt nam
Do phía Campuchia trao trả.
Gồm ba nữ.
Trong đó có 11 công dân Việt Nam.
Làm việc trong.
giáp biên giới An Giang.
Những người này.
Có hộ khẩu thường trú.
Ở các tỉnh miền Bắc.
Và Tây Nam Bộ.
Qua xác minh.
Số công dân trên.
Đã vượt biên trái phép.
Sang Campuchia làm thuê.
Và đã bị Tổng cục Di trú.
Bộ Nội vụ Campuchia giam giữ.
Ngay sau khi tiếp nhận.
Thực hiện các thủ tục pháp lý ban đầu.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế.
Đã bàn giao 26 công dân nói trên.
Cho phòng cảnh sát xuất nhập cảnh.
Công an tỉnh An Giang.
Tiếp tục xác minh làm rõ.
Theo quy định.
Kính thưa quý vị.
Ngày 1 tháng 9.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết.
Vừa phát hiện và bắt giữ một đối tượng.
Có hành vi tàn trữ.
6.430 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó vào sáng cùng ngày.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp công an huyện Lấp Vò.
Kiểm tra và bắt quả tang.
tại số nhà năm trăm mười ba
Ấp Tân An.
Xã Bình Thành Trung.
Huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Của Huỳnh Tấn Dũng.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
ngụ địa chỉ trên.
Đang có hành vi tàn trữ.
Thuốc lá điếu ngoại nhập lậu.
Kiểm tra tại hiện trường.
Lực lượng công an thu giữ.
6.430 gói thuốc lá ngoại nhập lậu gồm.
Qua làm việc.
Đối tượng Dũng khai nhận.
Mua số thuốc lá trên.
Để về bán kiếm lời.
Hiện cơ quan công an.
Đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ việc.
Để xử lý theo pháp luật.
Sáng ngày 1 tháng 9.
Trại giam Xuân Lộc.
Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ công bố.
Quyết định đặc xá.
Của Chủ tịch nước.
Cho 52 phạm nhân.
Đang chấp hành án nhân dịp Quốc khánh.
Ngày 2 tháng 9.
Hai phạm nhân được đặc xá.
Là những phạm nhân.
Đã chấp hành án phạt tù.
Ít nhất một nửa thời gian.
Đối với trường hợp phạt tù.
Có thời hạn.
Được xếp loại.
Chấp hành án phạt tù.
Cả 52 phạm nhân.
Đều đã chấp hành xong.
Hình phạt bổ sung.
Là phạt tiền.
Nộp án phí.
Thi hành xong nghĩa vụ trả lại tài sản, bồi thường thiệt hại, nghĩa vụ dân sự.
Đồng thời tất cả các phạm nhân này.
Đều có ý thức cải tạo tốt.
Có nhiều tiến bộ.
Trong quá trình chấp hành án.
Các phạm nhân nhận được quyết định đặc xá.
Đều vui mừng phấn khởi.
Được trở về nhà.
Hòa nhập cộng đồng.
Và đều quyết tâm sống tốt hơn.
Em rất vui và hứng khởi.
Khi nhận được quyết định đặc xá ngày hôm nay.
Khi trở về với gia đình và xã hội.
Thì em sẽ cố gắng tìm một công việc.
Để em học nghề.
Để có một công việc tốt.
Có một tương lai tốt hơn.
Gần như là ngày vui nhất từ xưa đến nay.
Của bản thân tôi.
Tôi cảm thấy là rất vui mừng.
Rất là hân hoan.
Tôi sẽ có cách khác để vươn lên.
Để cống hiến cho xã hội.
Về thể hiện cái ý chí, cái khát vọng của bản thân.
Trước đó, trại giam Xuân Lộc.
Đã phối hợp với công an huyện Xuân Lộc.
Tiến hành làm căn cước công dân.
Cho những phạm nhân được đặc xá dịp này.
Đã tổ chức nhiều lớp học.
Để phổ biến kiến thức pháp luật.
Và các chính sách của Đảng, Nhà nước.
Đối với người đã chấp hành xong án phạt tù.
Và định hướng nghề nghiệp.
Cho những phạm nhân này.
Giúp họ trở về nơi thường trú.
Có thể sớm trở lại cuộc sống bình thường.
Theo thống kê của trại giam Xuân Lộc.
Đến thời điểm hiện tại.
Chưa có người nào trong số 102 phạm nhân.
Được đặc xá năm 2021.
Tái phạm tội.
Vui mừng lắm.
Lúc con đi buồn.
Con cũng đang đi học ngoài mà.
Mong muốn cho con sau này.
Đừng có tái phạm nữa.
Số phạm nhân.
Được giảm án hàng năm.
Cũng tăng lên.
Rồi đặc biệt là như.
Đợt đặc xá lần này.
Số lượng phạm nhân đặc xá.
Cũng cao hơn năm ngoái.
Đây là một kết quả.
Thể hiện cái công tác giáo dục của chúng ta.
Đi đúng hướng.
Và được phạm nhân.
Và quyết tâm.
Thực hiện các cái biện pháp.
Do hội đồng cán bộ đưa ra.
Niềm vui mừng.
Của gia đình, người thân.
và của các phạm nhân
Của những phạm nhân.
Được đặc xá lễ Quốc khánh 2 tháng 9 cho thấy.
Chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đã tạo điều kiện cho nhiều người.
Từng lầm lỗi.
Quay trở lại cuộc sống có ích cho xã hội.
Và đây cũng là động lực.
Cho những phạm nhân còn lại.
Đang thi hành án phạt tù.
Sẽ cố gắng tiếp tục rèn luyện.
Chấp hành tốt nội quy.
Để có cơ hội nhận đặc xá.
Trong những lần tới.
Kính thưa quý vị.
Nếu như mọi năm cứ đến dịp lễ.
Tết là các bệnh viện lại canh cánh.
Nguy cơ thiếu máu, lượng người hiến máu giảm.
Thì năm nay có một nghịch lý.
Là trong khi lượng người hiến máu.
Không thiếu, nhưng thành phố Hồ Chí Minh.
Lại đối mặt với nguy cơ thiếu máu.
Phục vụ điều trị bệnh và cấp cứu.
Trong dịp lễ ngày 2 tháng 9.
Trung bình mỗi ngày.
Bệnh viện Chợ Rẫy cần khoảng
hai trăm năm mươi đến ba trăm linh đơn vị máu
Phục vụ công tác điều trị bệnh nhân.
Ngoài ra, trung tâm truyền máu huyết học.
Bệnh viện Chợ Rẫy cũng là đơn vị cung ứng máu.
Cho các bệnh viện tại năm tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Thế nhưng tại kho lưu trữ chính.
Nơi có thể lưu trữ khoảng.
10 đơn vị máu đang trống không, khan hiếm các chế phẩm máu.

Mà nó trống.
Chứng tỏ là cái lượng máu mình lưu trữ.
Nó cạn kiệt.
Tuy nhiên là cái kho đó là cái kho chính.
Khi chúng ta tiếp nhận về.
Chúng ta dự trữ ở đó.
Có kết quả sàng lọc.
Thì chúng ta lại đưa ra cái kho lẻ.
Thì như chúng ta thấy đó.
Hiện nay là cả.
Trung tâm truyền máu tôi còn trên dưới gần 3.000 đơn vị máu lận.
Cho nên chúng tôi đưa ra ngoài kho lẻ.
Chứ không phải trống đó là nó cạn kiệt.
Mà coi như không còn đơn vị nào.
Tuy nhiên nó có cái khó khăn.
Đó là do tình hình.
Cái lượng máu mình tiếp nhận về.
Nó có hạn chế.
Vì do là những cái hóa chất sinh phẩm.
Xét nghiệm mình á.
Là nó chưa có kết quả thầu.
Cho nên là chúng ta không có số lượng đầy đủ.
Thành ra chúng tôi phải hạn chế.
Và điều tiết cho nó phù hợp.
Mà không để thiếu.
Mà cũng không để thừa.
Đối với các bệnh viện tư.
Thì do cái số lượng máu dự trữ.
Trong cái dịp nghỉ lễ này.
Nó có hạn chế cho nên chúng tôi.
Có xin ý kiến ban giám đốc là.
Đối với các bệnh viện tư.
Thì chúng ta chỉ cấp trong những trường hợp.
Cấp cứu mà thôi.
Việc thiếu sinh phẩm dùng trong xét nghiệm máu.
Và các chế phẩm máu.
Còn khiến việc thu nhận tiểu cầu của bệnh viện Chợ Rẫy gặp khó khăn.
Dù lượng người hiến máu.
Và các chế phẩm máu không thiếu.
Hiện tại, hàng chục máy gạn.
Tắc tiểu cầu đơn và đôi.
Phải bị đắp chiếu.
Nhân viên y tế dự kiến phải làm việc cả ngày lễ.
Để kịp cung ứng tiểu cầu cho điều trị.
Nhu cầu sử dụng tiểu cầu trong cái đợt này.
Là có cái dịch bệnh.
Sốt xuất huyết đang diễn ra rất phức tạp.
Cho nên nhiều nơi cũng có rất là nhiều yêu cầu.
Thì chúng tôi vẫn tổ chức tiếp nhận thường xuyên.
Để phục vụ cho cái nhu cầu đó.
Thì chúng tôi có thể tổ chức chia làm.
3 hoặc 4 tour.
Các cái hóa chất sinh phẩm chúng ta đấu thầu.
Thì làm theo đúng quy định thì nó có hơi chậm.
Cho nên là chúng.
Ta không thể sử dụng hết tất cả.
Những cái phương tiện.
Máy móc hiện tại chúng ta có được.
Chỉ có một cái.
Khoảng 12 cái máy tách tiểu cầu thôi. Thành ra là.
Chúng tôi phải chia tour ra như vậy.
Tuy nhiên là cho đến hiện nay.
Thì chúng ta vẫn.
Đảm bảo được cái việc phục vụ cho.
Trước tình hình khan hiếm sinh phẩm.
Để đáp ứng nhu cầu điều trị.
Các trung tâm huyết học đang phải dè sẻn.
Trong sử dụng sinh phẩm.
Đồng thời chủ động trong kế hoạch vận động hiến máu.
Để đảm bảo đủ máu.
Cho bệnh nhân.
Dự kiến đến hết tháng 9, khi công tác đấu thầu kết thúc.
Nguồn sinh phẩm ổn định trở lại.
Thì số lượng máu tiếp nhận mới dồi dào.
Đáp ứng nhu cầu điều trị cho Chợ Rẫy.
Và các bệnh viện khu vực Đông Nam Bộ.
Kính thưa quý vị, sau hơn 2 năm.
Người dân Việt Nam mới lại được mừng đại lễ Quốc khánh.
Trong trạng thái bình thường mới.
Và do được nghỉ dài ngày.
Các tour du lịch dịp lễ ngày 2 tháng 9 năm nay.
Khá nhộn nhịp.
Và nhiều tour nội địa, đường bay.
Tour quốc tế để đã kín chỗ.
Cách đây 2 đến 3 tuần.
Và các sản phẩm dịp lễ ngày 2 tháng 9 năm nay.
Cũng có nhiều thay đổi.
Để đáp ứng nhu cầu của du khách.
Năm nay, dịp lễ Quốc khánh.
Được nghỉ tới 4 ngày.
Nhiều du khách đã tranh thủ cùng gia đình, bạn bè.
Đi du lịch, khám phá và trải nghiệm.
Theo đại diện nhiều doanh nghiệp lữ hành.
Tỷ lệ lấp đầy các tour du lịch lễ.
Đã sớm đạt 100% trên số lượng dự kiến.
Lượng khách đặt tour tăng trưởng 130.

Trong đó du lịch nghỉ dưỡng hút khách nhất.
Và hiện tại thì đa số khách hàng.
Tập trung đi nghỉ dưỡng là tập trung vào.
Những cái nhóm dịch vụ.
Có hướng tuyến biển đảo.
Để họ có thể có thời gian để họ vừa.
Nghỉ dưỡng ở khu vực biển.
Và đi du lịch cùng với người thân.
Trong gia đình.
Và các cái tuyến khách hàng lựa chọn.
cho chương trình nghỉ dưỡng năm nay
Cũng tập trung vào các tuyến là Phú Quốc, Đà Nẵng.
Và đặc biệt là cái chương trình năm nay.
Cái chương trình liên tuyến Quy Nhơn và Phú Yên.
Là Vietravel được khai thác rất là tốt.
Trong cái dịp lễ 2 tháng 9 năm nay.
Số lượng khách sử dụng các cái tour nghỉ dưỡng này.
Chiếm khoảng độ trên 65.
Trong tổng số hơn 200 sản phẩm tour du lịch.
Mà chúng tôi đưa ra trong dịp lễ này.
Trong cái bối cảnh sau dịch.
Và cái nhu cầu để mọi người được nghỉ ngơi.
Chăm sóc sức khỏe bản thân.
Hoặc là kết nối tình thân gia đình bạn bè.
Nó cũng tăng lên.
Và do đấy cũng là một cái yếu tố để nó thúc đẩy.
Sản phẩm du lịch nghỉ dưỡng.
Nó có mức tăng đột biến so với các năm trước đây.
Việc du khách chọn loại hình thuần nghỉ dưỡng.
Thay cho vừa tham quan vừa nghỉ dưỡng như trước.
Cũng khiến các doanh nghiệp lữ hành.
Phải thay đổi các sản phẩm.
Thay đổi cách thiết kế tour.
Trong suốt thời gian mùa dịch.
Chúng tôi đã chuẩn bị bộ sản phẩm.
Trên 100 sản phẩm.
Trong đó có những sản phẩm mới.
Hoàn toàn để phục vụ du khách.
Dựa trên cơ sở là chúng tôi đã cùng với.
Ngành du lịch Thành phố Hồ Chí Minh khảo sát.
Cũng như là triển khai những chương trình tour mới.
Cùng với các tỉnh thành.
Để xây dựng sản phẩm.
Nhằm để phục vụ nhu cầu của du lịch trong nước.
Cũng là du lịch quốc tế.
Thực tế, trong mỗi kỳ nghỉ lễ dài ngày.
Nhiều điểm đến nổi tiếng trong nước.
Đều rơi vào tình trạng cháy phòng.
Dù dự báo không quá tải như dịp 30 tháng 4.
Tuy nhiên, các đơn vị lữ hành cảnh báo người dân.
Không nên đi du lịch một cách ngẫu hứng.
Các chuyên gia du lịch cũng lưu ý.
Du khách nên tìm hiểu kỹ trước khi quyết định.
Mua combo du lịch giá rẻ.
Tránh việc không giống như quảng cáo.
Khiến du khách mất thời gian.
Và mua bực vào người.
Nguyên nhân là do combo du lịch giá rẻ được tạo ra.
Khi người bán lấy thu bù chi.
Nên rất có thể chất lượng thấp.
Hoặc đã gần hết hạn sử dụng.
Được bán tháo để thu hồi vốn.